Thưa quý vị, hôm nay Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án bắt hai đối tượng là Đinh Văn Chiến sinh năm 1985 và Nguyễn Văn Mười sinh năm 1978, đều trú tại xã Vân Diên, huyện Nam Đàn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 16 giờ ngày 2 tháng 10, khi đang tiến hành tuần tra kiểm soát tại km 33 thuộc địa phận xã Vân Diên, tổ cảnh sát giao thông công an huyện phát hiện hai nam thanh niên ngồi trên xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thì hai đối tượng bất ngờ bỏ chạy. Khoảng 15 phút sau, hai thanh niên trên cầm hai con dao chạy bộ đến, rồi bất ngờ chém tới tấp vào tổ công tác đang làm nhiệm vụ.

Nhờ dân là giúp đỡ, là dân là bao nhiêu thanh niên dân là lấy gậy là đập vào cánh tay, rơi vũ khí là cái dao, là tôi và đồng chí Quyền nhảy vào bắt đối tượng luôn.
Nhờ sự giúp sức của nhân dân, tổ công tác nhanh chóng ập đến và bắt giữ các đối tượng.
Trong quá trình tước hung khí của đối tượng, đối tượng Nguyễn Văn Mười bị thương ở tay. Công an huyện Nam Đàn đã đưa Mười đi điều trị tại bệnh viện, còn Đinh Văn Chiến đang bị tạm giữ để điều tra.
Thời gian qua, tình trạng chống người thi hành công vụ trong cả nước và trên địa bàn tỉnh Nghệ An có chiều hướng gia tăng.
Lãnh đạo Công an Nghệ An đã chỉ đạo các đơn vị địa phương kiên quyết đấu tranh, không khoan nhượng với loại tội phạm này.
Đồng thời phối hợp với chính quyền cơ sở.
Các tổ chức đoàn thể và gia đình để đẩy mạnh công tác giáo dục pháp luật, nâng cao nhận thức, ngăn ngừa những hành vi vi phạm pháp luật do bột phát.